Tuy nhiên, mình hy vọng cơn bão Sao La đang hướng vào miền Bắc Việt Nam sẽ vào sau ngày 3 tháng 9 để việc di chuyển trên đường được khô ráo, mát mẻ.
Lễ này cả nhà tôi ở lại thành phố Hồ Chí Minh, nấu ăn tại gia và đi xem kịch Ngày xửa ngày xưa.
Mình sẽ cho các con đến Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, địa điểm lý tưởng để tham quan và để các con tìm hiểu về chiến tích hào hùng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Nhiều điểm đến du lịch hấp dẫn đã được cư dân mạng chia sẻ trong các bài đăng.
Mỗi vùng đất là một trải nghiệm tuyệt vời trên giải đất hình chữ S.
Lựa chọn những địa điểm du lịch trong nước không quá xa, di chuyển bằng ô tô tự lái hoặc các chặng bay ngắn đang là xu hướng trong những dịp nghỉ lễ năm nay.
Cư dân mạng cho rằng mỗi kỳ nghỉ lễ luôn là thời điểm vàng để du lịch trong nước tiếp tục có những sự bứt phá.
Cư dân mạng mong muốn năm nay tình trạng quá tải tại các điểm du lịch sẽ được khắc phục, không chỉ để lại ấn tượng với du khách trong nước mà còn đối với du khách nước ngoài.
Đặc biệt từ ngày 15 tháng 8, chính sách.
Nâng thời hạn thị thực điện tử từ 30 ngày lên 90 ngày được áp dụng.
Lượng khách nước ngoài đến Việt Nam du lịch đang có xu hướng tăng cao.
Số lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam tháng 8 đạt hơn 1,2 triệu lượt khách, tăng 17,2% so với tháng 7, một tín hiệu rất đáng mừng.
Tháng 8, Việt Nam ghi nhận kỷ lục đón khách quốc tế nhiều nhất từ khi mở cửa sau dịch.
Hy vọng 3 tháng cuối năm, Việt Nam sẽ có sự tăng trưởng mạnh lượng khách du lịch quốc tế.

Đây là giai đoạn chính vụ của nhóm khách châu Âu khi các nước này bắt đầu nghỉ đông.
Kỳ vọng đạt ngưỡng 10 triệu lượt khách quốc tế trong năm 2023 đã không còn là mục tiêu xa vời.
Mình lựa chọn du lịch nội địa, mong muốn có thể khám phá hết được những vùng đất tuyệt vời của đất nước mình.
Càng có cơ hội trải nghiệm, càng tự hào hơn khi được sinh ra và lớn lên trong hòa bình.
Đối với nhiều người dân thủ đô, kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 là dịp để mọi người nghỉ ngơi, sum vầy bên gia đình.
Nhiều gia đình cũng tranh thủ cho các con thư giãn trước khi bước vào năm học mới.
Thời tiết bắt đầu sang thu, các hoạt động du lịch vui chơi hay đơn giản chỉ là đạp xe quanh phố phường.
Qua những con đường rợp lá thu vàng cũng khiến nhiều bạn trẻ thích thú.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng chia sẻ những điểm đến không thể bỏ lỡ.
Những thức quà đặc trưng của thu Hà Nội, xôi cốm hạt sen, sấu chín, hồng ngâm và một ly cà phê trứng đậm vị.
Bạn hãy ghé các tuyến phố như Phan Đình Phùng.
Khu vực di tích Cửa Bắc, đoạn ngã tư giao với đường Nguyễn Biểu để check-in khi Hà Nội vào thu nhé.
Những khoảnh khắc đừng nên bỏ lỡ.
Hà Nội báo thu bằng tiết trời mát mẻ, sấu chín rụng trên vỉa hè đường Phan Đình Phùng.
Phảng phất hương cốm xanh khắp mọi góc phố.
Được tận hưởng khí trời này với mình đã là quá đủ.
Dành thời gian nhiều hơn bên gia đình mình nhé.
Vu Lan đâu chỉ một ngày.
4 ngày nghỉ lễ là cơ hội tuyệt vời để được gần hơn với bố mẹ.
Cùng sum vầy và đón.
Thu.
Và cũng có những người đi làm vào ngày nghỉ lễ.
Đó là hình ảnh những chiến sĩ công an với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Để người dân có được một kỳ nghỉ lễ an toàn.
Triển khai lực lượng bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phân luồng, điều tiết giao thông tại các khu vực trọng điểm.
Trước, trong và khi người dân trở lại các thành phố sau kỳ nghỉ lễ.
Đối với cư dân mạng, đây đã là những hình ảnh rất quen thuộc.
Cho thấy những vất vả rất riêng.
Tinh thần trách nhiệm, hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.